Đã góp phần quan trọng vào việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản, nâng cao vị thế quốc gia, đóng góp tích cực, chủ động, có trách nhiệm vào việc giải quyết các vấn đề quốc tế, góp phần vì hòa bình, phồn vinh, hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới. Bộ trưởng Nội vụ Lê Vĩnh Tân vừa ký kế hoạch kiểm tra công tác cán bộ năm 2019 của Bộ Nội vụ. Đối tượng kiểm tra gồm các cơ quan, đơn vị thuộc trực thuộc Bộ Nội vụ và cá nhân có liên quan.
Theo nội dung kế hoạch kiểm tra công tác cán bộ năm hai nghìn.
Trong quý 3, Bộ Nội vụ sẽ kiểm tra tại Ban Tôn giáo Chính phủ và tạp chí tổ chức nhà nước.
Quý 4 sẽ kiểm tra Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Trường Đại học Nội vụ Hà Nội.
Nội dung kiểm tra tập trung vào công tác tiếp nhận, tuyển dụng công chức viên chức.
Trong công tác quy hoạch, Bộ kiểm tra việc rà soát, thẩm định cán bộ trước khi đưa vào quy hoạch.
Điều kiện tiêu chuẩn trình độ năng lực, uy tín cán bộ, công chức viên chức trước khi quy hoạch.
Bộ cũng kiểm tra công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ công chức viên chức.
Công tác bổ nhiệm cán bộ của bốn đơn vị trên, công tác điều động, luân chuyển.
Bộ Nội vụ đề ra nguyên tắc khi phát hiện tổ chức cá nhân có vi phạm trong công tác cán bộ.
Phải tiến hành kiểm tra kết luận và xử lý nghiêm minh, chính xác kịp thời, thường xuyên lãnh đạo chỉ đạo.
Tự kiểm tra và tổ chức kiểm tra giám sát công tác cán bộ theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 7, đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Phan Thanh Bình.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Dẫn đầu đã tham dự diễn đàn quốc tế Sự phát triển của chế độ đại nghị được tổ chức tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Diễn đàn còn có sự tham gia của 800 nghị sĩ đến từ 132 quốc gia cùng đại diện của 14 tổ chức liên nghị viện như Liên minh Nghị viện Thế giới.
Hội đồng Nghị viện châu Âu, Hội đồng Nghị viện châu Á.
Tại diễn đàn, các đại biểu tham gia các phiên thảo luận nhiều chủ đề được quan tâm trên thế giới như an ninh và ổn định quốc tế.
Sự phát triển của nền kinh tế số, các chính sách về môi trường và giới trẻ.
Ngoài ra, diễn đàn còn diễn ra nhiều thảo luận về vai trò của luật pháp trong chống đói nghèo và bất bình đẳng.
Chống tin giả, vai trò của lớp trẻ trong phát triển chế độ đại nghị.
Tham gia phiên thảo luận về luật pháp và khuôn khổ pháp lý của tương lai kỹ thuật số.
Những thách thức và giải pháp.
Phan Thanh Bình có bài phát biểu, trong đó nhấn mạnh cuộc cách mạng 4.0 và cách mạng năng lượng.
Đang làm thay đổi mạnh mẽ diện mạo của các ngành công nghiệp và năng lượng.
Ngoài ra, các đại biểu của đoàn Việt Nam còn tham dự và phát biểu tại một số hoạt động khác.
Như các phiên thảo luận về an ninh quốc tế, đối thoại giữa các nhà lập pháp nhằm bảo đảm hòa bình và ổn định.
Hợp tác liên nghị viện, nguyên tắc, xu thế và tổ chức, bàn tròn, cuộc chiến truyền thông.
Làm thế nào để chống nạn tin tức giả mạo, chương trình nghị sự về môi trường.
Tối ngày 1 tháng 7 tại thành phố Đà Lạt, Học viện Lục quân Bộ Quốc phòng đã tổ chức buổi tọa đàm.
Giao lưu điển hình tiên tiến, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Đây là hoạt động nhằm tôn vinh các điển hình tiên tiến trong thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống.
Cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Tại buổi giao lưu, các đại biểu đã được nghe những câu chuyện chia sẻ của 8.
Cán bộ chiến sĩ có những thành tích xuất sắc trong thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống.
Cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ trong thời gian qua.
Đây là những gương điển hình luôn nỗ lực vươn lên trong khó khăn, gương mẫu rèn luyện, sáng tạo.
Miệt mài tận tụy với công việc.
Mỗi gương điển hình đều gắn với một cách làm hay, sáng tạo, có sức lan tỏa.
Và đã được lãnh đạo học viện ghi nhận, góp phần nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Khơi dậy niềm tự hào, ý chí phấn đấu, phát huy bản chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Trong phần tin tiếp theo, biển Mỹ Khê Đà Nẵng tiếp tục ô nhiễm vì nước xả thải.
Đêm nay ngày 2 tháng 7, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ chuẩn bị các phương án chủ động ứng phó.
Thưa quý vị, mặc dù trong thời gian vừa qua, chính quyền địa phương tại các cấp tại Đà Nẵng.
Đã có nhiều biện pháp mạnh và kiên quyết xử lý tình trạng xả thải trực tiếp ra biển.
Tuy nhiên, vào khoảng 17 giờ chiều ngày 1 tháng 7, ngay sau khi nắng nóng đột ngột chuyển sang mưa rào.
Thì nước ô nhiễm tại một số cống xả lại tiếp tục chảy mạnh ra biển.
Sau đây là ghi nhận nhanh của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, hiện chúng tôi đang có mặt tại bãi biển Mỹ Khê.
Trong những bãi biển đẹp nhất của thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, sau mỗi trận mưa to thì hiện tượng nước đen ngòm lại chảy ra từ các ống cống.
Và kèm theo mùi hôi thối.
Điều đáng nói là các dòng nước đen ngòm này chảy tràn trực tiếp ra biển và gây ô nhiễm môi trường.
Theo phản ánh của nhiều người dân địa phương, tình trạng xả thải trực tiếp ra biển Mỹ Khê.
Đã kéo dài hàng chục năm nay, nhất là sau mỗi trận mưa to, dòng.
Hôi thối kèm theo nước mưa lại đổ mạnh ra biển.
Nước chảy tới đâu đều có màu đục hơn so với nước biển.
Và trên mặt cát đều để lại những vệt loang màu đen.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến việc kinh doanh của người dân nơi đây.
cũng như du khách đến tham quan.
Em cảm thấy rất quan ngại cho vấn đề môi trường.
Với cả nếu mọi người mà tắm trong cái môi trường.
Tắm biển trong cái môi trường không được sạch sẽ như thế thì rất là hại đến sức khỏe.
Hơi thất vọng một chút khi mà đến đây thì nói chung là sóng thì to nhưng mà nước biển thì đục, khá là đục.
Và em thấy như là không được bằng những bãi biển khác ở chỗ khác.
Thì em nghĩ là mọi người nên tránh lạm dụng xả rác bừa bãi.
Hoặc là làm xả thải ra biển như này để có môi trường trong lành hơn.
Và mọi người cũng khi mà đến tham quan.
Thì cũng cảm thấy thoải mái hơn và không ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân sinh sống ở gần đây nữa.
Cũng theo nhiều hộ kinh doanh tại đây.
Việc phản ánh về hiện tượng xả thải đã nêu rất nhiều lần nhưng hiện tại vẫn chưa được khắc phục.
Do đó, vắng khách, ế khách là điều dễ hiểu.
Được biết chính quyền thành phố Đà Nẵng các cấp đã và đang rất quyết liệt trong việc xử lý tình trạng ô nhiễm này.
Tuy nhiên, khi nào chấm dứt việc xả thải, không còn mùi hôi thối.
Câu trả lời vẫn chờ vào thời gian ở phía trước.
Cũng liên quan đến tình hình ô nhiễm tại các thành phố lớn.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân 24 quận huyện tăng cường quản lý.
Kiểm tra các cơ sở sản xuất trên địa bàn và kịp thời xử lý các vi phạm về môi trường.
Thành phố yêu cầu kết hợp nhiều biện pháp quản lý để phòng ngừa.
Ngăn chặn các vi phạm cũng như các điều kiện để các cơ sở vi phạm tiếp tục hoạt động.
Sau khi đã bị xử phạt và bị áp dụng hình thức xử phạt.
Chỉ hoạt động có thời hạn.
Các sở ngành quận huyện có trách nhiệm công khai thông tin doanh nghiệp bị xử phạt.
Vi phạm hành chính cũng như kịp thời cung cấp thông tin cho Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Về các doanh nghiệp, hộ kinh doanh cá thể vi phạm hành chính sau đăng ký kinh doanh.
Để Sở Kế hoạch và Đầu tư xử lý các trường hợp vi phạm.
Thành phố cũng sẽ kiến nghị các cơ quan trung ương các biện pháp.
Để cưỡng chế thi hành các quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và đêm ngày hai tháng 7, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Hồi 1 giờ ngày 2 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo từ 1 giờ ngày 2 tháng 7 đến 1 giờ ngày 3 tháng 7, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 3 tháng 7, vị trí tâm bão ở khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên bờ biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Chiều ngày 1 tháng 7, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ra công điện gửi các tỉnh thành phố ở Bắc Bộ, Trung Bộ từ Quảng Ngãi trở ra.
Và các bộ ngành liên quan về việc chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Đây là cơn áp thấp nhiệt đới, bão đầu mùa diễn ra trong điều kiện diễn biến thời tiết phức tạp.
Sau đợt nắng nóng kéo dài, có khả năng kèm theo mưa lớn và rông lốc cực đoan.
Để chủ động ứng phó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố và các bộ ngành triển khai nội dung cấp bách sau.
Đối với khu vực trên biển ven bờ, thường xuyên cập nhật thông tin, thông báo cho chủ các phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Vùng nguy hiểm được cập nhật theo các bản tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đối với khu vực đất liền trên đảo, theo dõi chặt chẽ diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa lũ.
Thông tin kịp thời đến chính quyền, người dân và khách du lịch để chủ động phòng tránh.
Nhất là khu vực ngập lụt đô thị, vùng trũng thấp ven biển, sông, suối và đặc biệt lũ quét, sạt lở đất các tỉnh miền núi.
Dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm, nước sạch, thuốc men, thực hiện phương châm 4 tại chỗ để chủ động đối phó với mưa lũ lớn.
Tổ chức tính toán hồ chứa, vận hành xả lũ, bảo đảm an toàn hồ đập, công trình hạ du và chủ động phương án ứng phó phù hợp.
Chiều tối ngày 1 tháng 7, toàn tỉnh Hà Tĩnh đã bắt đầu có mưa.
Đây được xem là cơn mưa vàng giải nhiệt mà người dân Hà Tĩnh mong đợi từ hơn một tháng nay.
Hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, tình trạng cháy rừng đã cơ bản được khống chế.
Tại các huyện như Nghi Xuân, Hương Sơn thì lượng mưa chưa nhiều nhưng đã phần nào hỗ trợ việc dập tắt các đám lửa còn âm ỉ.
Liên tiếp trong những ngày qua, từ ngày 28 tháng 6 đến mùng 1 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra nhiều vụ cháy rừng lịch sử.
thiêu dụi hàng trăm hectare rừng.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào trưa ngày 28 tháng 6 tại xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Sau đó ngọn lửa lan rộng sang các khu.
Rừng thuộc tổ dân phố 23 thị trấn Xuân An.
Sau hơn 10 tiếng nỗ lực dập lửa, đến 23 h ngày 28 tháng 6, vụ cháy rừng đã cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên vào 3 giờ sáng ngày 29 tháng 6, ngọn lửa lại tiếp tục bùng cháy trở lại.
Trưa ngày 29 tháng 6, đám cháy rừng tại thị trấn Xuân An cũng đã được khống chế.
Đến chiều ngày 29 tháng 6, ngọn lửa lại tiếp tục bùng phát tại xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Đây là lần thứ ba đám cháy quay lại ở huyện Nghi Xuân.
Tại huyện Cẩm Xuyên, từ trưa ngày 29 tháng 6, ở tiểu khu 324 thuộc Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Ngọn lửa thiêu dụi một số diện tích rừng phòng hộ tự nhiên.
Ngành chức năng và chính quyền địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng gồm hơn 500 người để chữa cháy.
Đến sáng ngày 30 tháng 6, lửa đã được khống chế, tuy nhiên vẫn còn cháy âm ỉ.
Thưa quý vị, sáng sớm nay ngày 2 tháng 7 trên phố Hàng Bông, Hà Nội.
Một căn nhà bất ngờ bị đổ sập khiến cho nhiều người dân chung quanh rất hốt hoảng.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, sau.

Cơ quan chức năng đến hiện trường phong tỏa ngôi nhà. Sau đó thì đến khoảng 7 giờ 45 thì căn nhà đổ sập. Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 đã sử dụng xe cẩu để tháo dỡ phần bị sập và theo ghi nhận cho đến thời điểm hiện tại thì không có thiệt hại nào về người.
Được biết, tầng 1 của căn nhà bị sập là cửa hàng bán đồ thể thao.
Hiện tại thì phố Hàng Bông cả hai chiều hướng ra phố Đinh Tiên Hoàng và Nguyễn Trãi.
Đều đang bị phong tỏa và tạm thời không lưu thông được.
Bên cạnh đó thì cả dọc dãy phố Hàng Bông hiện tại thì cũng đang bị mất điện.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin tới quý vị khán giả trong những bản tin tiếp theo. Việt Nam cần làm gì để vươn mình trở thành một nền kinh tế nông nghiệp lớn mạnh trên thế giới? Làm thế nào để nông sản Việt Nam xuất khẩu được sang các thị trường lớn như EU, các nước trong khối CPTPP? Đây là nội dung được thảo luận tại hội thảo CPTPP, cơ hội và thách thức cho nông sản Việt. Hội
Đầu tư vào chiều sâu, đặc biệt là những thiết bị và công nghệ để nâng cao năng suất lao động, và chỉ có nâng cao năng suất lao động thì mới có khả năng cạnh tranh cao. Trong khi đó, đối với Tổng công ty Sondeji, đơn vị đang quản lý vận hành 10 khu công nghiệp trên địa bàn hai tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Việc hai hiệp định giữa Việt Nam và EU vừa được ký kết sẽ mở ra nhiều cơ hội kinh doanh.
Đặc biệt là thu hút các nhà đầu tư đến từ châu Âu với công nghệ hiện đại đến đầu tư tại các khu công nghiệp.
Qua cái việc mà cái hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU được ký kết.
Thì chúng tôi cũng hy vọng là sẽ có một làn sóng các nhà đầu tư đến từ khu vực châu Âu.
Sẽ tìm đến Việt Nam và lập đầu tư vào Việt Nam.
Và mở ra các cái công ty, các cái nhà máy sản xuất hàng hóa để phục vụ cho cái thị trường tại châu Âu.
Theo Ủy.
Ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, EU đang là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai chỉ sau Hoa Kỳ.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Đồng Nai vào EU hiện khoảng 2,5 tỷ đô la.
Chiếm 16% trong tổng kim ngạch của tỉnh.
Những mặt hàng doanh nghiệp Đồng Nai xuất khẩu nhiều vào thị trường EU là giày dép.
Dệt may, sản phẩm từ gỗ.
Do đó, hai hiệp định vừa ký kết với EU được cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn rất kỳ vọng.
Để xuất khẩu đến cộng đồng các nước EU thì cái chất lượng.
Của sản phẩm nó phải đáp ứng tiêu chuẩn và điều này nó gián tiếp góp phần.
Cho cái hoạt động kinh doanh nó hiệu quả trong cái xu thế hội nhập.
Và như vậy chúng ta sẽ tận dụng được cái tối ưu về cái việc điều chỉnh cái thuế nhập khẩu.
Đa phần giảm gần tới 70% thuế suất như vậy, đây là một cái điều rất là thuận lợi.
Hiện cộng đồng doanh nghiệp Đồng Nai đang rất mong mỏi sẽ có nhiều mô hình hợp tác.
Giữa các doanh nghiệp Việt Nam châu Âu để hiện thực hóa Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU.
Tuy nhiên, để xuất khẩu vào thị trường EU, đòi hỏi từng doanh nghiệp phải tìm hiểu kỹ các quy định.
Để có sự chuẩn bị phù hợp kịp thời để không bị yếu thế trong sân chơi với EU.
Theo thông tin từ thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa, dự án quảng trường biển và trục cảnh quan.
Lễ hội dự kiến sẽ được khởi công vào quý 3 năm nay.
Đây là dự án có tổng mức đầu tư dự kiến hơn 1.400 tỷ đồng trên tổng diện tích khoảng
dự án quảng trường biển và trục cảnh quan
Quảng trường biển và trục cảnh quan lễ hội thành phố Sầm Sơn được chỉ định thầu.
Sẽ tự huy động 100% vốn để thực hiện dự án, trong đó vốn chủ sở hữu là 20%.
Vốn vay và vốn huy động hợp pháp khác 80%.
Thời gian thực hiện hợp đồng dự án là 12 tháng.
Mục tiêu của dự án là đầu tư xây dựng hoàn chỉnh, đồng bộ quảng trường biển.
Với sức chứa khoảng 10.000 người, gồm đường đi bộ, đường dạo, sân quảng trường.
Tượng đài biểu tượng, đài phun nước, hệ thống cây xanh, thảm cỏ, thảm hoa.
Trong phần tin quốc tế, OPEC nhất trí gia hạn thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu.
EU bất đồng về các vị trí lãnh đạo cấp cao.
Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif xác nhận là lượng dự trữ urani làm giàu của Iran.
Đã vượt giới hạn của thỏa thuận hạt nhân năm 2015 mà Tehran.
Cường quốc phương Tây. Trước đó, thì Iran cũng đã tuyên bố đẩy mạnh làm giàu urani nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt của Mỹ. Ngoại trưởng Iran Javad Zarif tuyên bố kho urani làm giàu 3,
Mà Iran được quyền dự trữ theo thỏa thuận đã vượt giới hạn quá mức 300 kg.
Ông cũng đồng thời cho biết Iran không vi phạm thỏa thuận hạt nhân.
Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA chịu trách nhiệm giám sát hoạt động hạt nhân của Iran.
Cho biết các thanh sát viên của cơ quan này đang kiểm tra xem liệu Iran có dự trữ một lượng urani.
Làm giàu quá mức cho phép hay không.
Phản ứng trước tuyên bố của Iran, thư ký báo chí Nhà Trắng Stephanie Grisham cho biết.
Mỹ sẽ duy trì tối đa sức ép với Iran cho tới khi các nhà lãnh đạo quốc gia này thay đổi hành động.
Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC tuyên bố nhất trí gia hạn thỏa thuận cắt giảm sản lượng khai thác dầu.
Tới tháng 3 năm 2020.
Các nước thành viên OPEC sẽ tiếp tục có.
Cuộc họp với các nước sản xuất dầu mỏ ngoài tổ chức để có thể đàm phán việc gia hạn này.
Sau cuộc họp kéo dài 6 tiếng tại trụ sở OPEC ở thủ đô Viên của Áo.
Chủ tịch OPEC, Bộ trưởng dầu mỏ Venezuela Manuel Quevedo nói rằng.
Tất cả các nước trong và ngoài OPEC đều ủng hộ việc gia hạn thỏa thuận đạt được hồi tháng 12 năm ngoái thêm 9 tháng.
Dự kiến nhóm OPEC cộng sẽ nhóm họp để thảo luận về việc gia hạn thỏa thuận.
Cắt giảm sản lượng chung. Phản ứng trước diễn biến trên.
Giá dầu thô trên thị trường thế giới đã tăng mạnh.
Trong đó giá dầu WTI có lúc trở lại mức trên 60 đô la Mỹ một thùng lần đầu tiên trong một tháng qua.
Tính tới sáng sớm nay theo giờ Hà Nội, giá dầu Brent biển Bắc được giao dịch ở mức trên 65 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi giá dầu WTI giao động quanh mức gần 59 đô la Mỹ một thùng.
Giới phân tích dự báo các quyết định của OPEC cộng có thể sẽ đẩy giá dầu vượt mức 68 đô la Mỹ một thùng trong thời gian tới.
Mới đây, Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định.
Ông đã có cuộc gặp ấn tượng với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un hồi cuối tuần qua.
Và ông mong đợi sớm gặp lại nhà lãnh đạo này.
Tuyên bố của người đứng đầu Nhà Trắng được đưa ra sau khi trước đó một ngày.
Ông và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un bất ngờ có cuộc họp kín kéo dài gần một giờ đồng hồ.
Tại tòa nhà tự do bên phần lãnh thổ Hàn Quốc ở khu phi quân sự DMZ.
Và nhất trí nối lại các cuộc đàm phán sau khi cuộc đàm phán hạt nhân bị đình trệ vào đầu năm nay.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ.
Khẳng định Washington hiện không chuẩn bị bất cứ đề xuất mới nào cho các cuộc đàm phán về vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
Tuyên bố của Nhà Trắng nhằm đính chính thông tin trên tờ báo New York Times rằng.
Washington có thể chấp nhận việc phong tỏa hạt nhân mà không cần Bình Nhưỡng hoàn thành phi hạt nhân hóa.
Sau khi hội nghị thượng đỉnh EU phải dừng lại vì lãnh đạo các nước thành viên không đạt được nhất trí.
Về danh sách ứng cử viên nắm giữ vị trí lãnh đạo Ủy ban châu Âu.
Thì nhiều nước châu Âu đã đưa ra những phản ứng trái chiều về vấn đề này.
Thủ tướng Đức Angela Merkel bày tỏ hy vọng lãnh đạo các nước thành viên thuộc Liên minh châu Âu EU.
Đạt được nhất trí về danh sách ứng cử viên nắm giữ các vị trí lãnh đạo cao nhất của khối liên minh này.
Tuy nhiên, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron có phản ứng mạnh mẽ hơn khi ông cho rằng.
Hội nghị thượng đỉnh EU vừa diễn ra là một thất bại, dù vẫn bày tỏ tin tưởng các nước thành viên sẽ đạt được thỏa thuận.
Khi các cuộc đàm phán được nối lại vào ngày 2 tháng 7.
Trong khi đó, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte đánh giá tiến trình lựa chọn các vị trí lãnh đạo của EC phức tạp.
Khi có quá nhiều bè phái. Ông cho biết một số nhóm chính trị vẫn tồn tại sự chia rẽ nội bộ.
Ngoài bất đồng về ứng cử viên cho chức chủ tịch EC, các nước EU cũng chưa thể thống nhất được các ứng cử viên.
Cho các vị trí Chủ tịch Hội đồng châu Âu, Chủ tịch Nghị viện châu Âu và đại diện cấp cao phụ trách.
Chính sách an ninh và đối ngoại của khối.
Ô nhiễm không khí cộng với nắng nóng nghiêm trọng với nền nhiệt cao kỷ lục đã buộc chính quyền thủ đô Paris của Pháp.
Phải ban hành lệnh hạn chế ô tô hoạt động để giảm thiểu nhiệt lượng phát ra trên đường.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 thì danh sách cấm sẽ được mở rộng bao gồm xe ô tô diesel, xe tải và xe máy.
Đã vận hành từ 13 năm trở lên.
Theo lệnh được ban hành, các loại xe chạy xăng sản xuất trước năm 2006 và loại xe diesel sản xuất.
trước năm hai nghìn sáu
các loại xe chạy xăng sản xuất trước năm hai nghìn mười một sẽ bị cấm lưu thông tại thủ đô nước pháp
Lệnh cấm xe ở thủ đô Paris nằm trong nỗ lực giảm lượng khí thải và nhiệt lượng phát ra từ những chiếc xe đời cũ.
Đặc biệt là xe diesel.
Lệnh cấm này ảnh hưởng đến hơn 60% phương tiện tại Paris, số lượng xe bị cấm lên đến 5 triệu chiếc.
Những chiếc xe không đủ điều kiện sẽ không được lưu thông tại các tuyến đường trung tâm Paris.
Đường vành đai A86 và 79 thị trấn xung quanh.
Lệnh cấm sẽ kéo dài đến khi đợt sóng nhiệt kết thúc.
Tuy nhiên, các tài xế tại Paris vẫn vi phạm quy định vì mức phạt khá thấp, khoảng 6,8 euro.
Thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.